Trên các vùng biển từ Việt Nam. Vùng biển giáp ranh tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng, ba chiếc xà lan vận chuyển gần 2 triệu tấn than này đã bị cảnh sát biển Việt Nam bắt giữ khi đang trên đường đi tiêu thụ.
Ngay lập tức, chủ tàu đã đưa ra bộ giấy tờ liên quan đến lượng hàng hóa trên.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, số giấy tờ này nhanh chóng được xác minh là giả mạo.
Các đối tượng liên quan đến buôn lậu gian lận thương mại.
Nói chung và trong đấy là các đối tượng liên quan đến các mặt hàng như là than khoáng sản.
Cũng như là mặt hàng xăng dầu.
Thủ đoạn của chúng tập trung vào.
Thứ nhất là lợi dụng cái điều kiện thời tiết đêm tối, sương mù, biển động.
Vùng biển rộng thì sẽ tiến hành hoạt động để tránh sự tuần tra kiểm tra kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Cái thứ hai nữa là cái thủ đoạn là chúng sử dụng cái hóa đơn quay vòng.
Và khai báo sai so với thực tế hàng hóa chạy trên tàu.
Cái thứ ba nữa là cái thủ đoạn nữa của các đối tượng là.
Thường là khi mà chúng vận chuyển về đến.
Phao số 0 thì các đối tượng sẽ liên hệ với các đầu mối ở trong nội địa.
Ra sẽ xé nẻ hàng hóa để vận chuyển vào tiêu thụ để tránh cái sự kiểm tra tập trung của các cơ quan.
Theo ghi nhận mấy năm trước đây tại vùng biển phía Bắc.
Nóng tình trạng buôn lậu khoáng sản như than đá, xăng dầu.
Thì thời gian gần đây, tình trạng vận chuyển vật liệu xây dựng như cát, đá, xi măng đang có dấu hiệu gia tăng.
Khi mà cuộc chiến giữa Nga và Ukraine diễn ra.
Vấn đề dầu, khí đốt, vân vân là vấn đề hết sức phức tạp.
Vấn đề buôn lậu xăng dầu trên biển hiện nay chúng tôi đang xác định là một cái điểm nóng.
Cái điểm nóng thứ hai là cái vấn đề là khoáng sản của chúng ta chảy máu ra nước ngoài.
Thứ ba là các cái hàng lương thực thực phẩm thôi.
Thực phẩm trôi nổi trên thị trường không có nguồn gốc nhập khẩu vào Việt Nam bằng đường biển rất nhiều.
Chúng tôi phải có cái biện pháp đấu tranh cương quyết, không khoan nhượng trước mọi đối tượng hoạt động trên biển.
Bên cạnh các tàu siêu trường siêu trọng, ghi nhận của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam cũng cho thấy.
Các đối tượng đã sử dụng cả những chiếc tàu nhỏ hoán cải và thường xuyên thay đổi số hiệu tàu.
Giả danh tàu dịch vụ hậu cần thủy sản để chở hàng hóa trái phép là xăng dầu, than cám và cả vật liệu xây dựng.
Ngoài ra, chúng thường xuyên quay vòng hóa đơn để qua mắt lực lượng chức năng.
Đồng thời khi bị phát hiện thì thực hiện hành vi chống trả để chạy trốn, gây không ít khó khăn trong công tác đấu tranh.
Nhằm bảo vệ quyền lợi của nhà đầu tư thì từ hôm nay ngày 20 tháng 2.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE sẽ hủy niêm yết đối với cổ phiếu FLC.
Theo đó, thì gần 710 triệu cổ phiếu FLC sẽ bị loại khỏi sàn HOSE vì vi phạm nghiêm trọng.
Nghĩa vụ công bố thông tin và các trường hợp khác.
Gần 710 triệu cổ phiếu FLC của công ty cổ phần tập đoàn FLC sẽ được Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
VSD thực hiện chuyển dữ liệu đăng ký, lưu ký từ thị trường HOSE sang Upcom kể từ ngày 22 tháng 2 năm 2022.
Thưa quý vị, trước nguy cơ cháy nổ vẫn luôn hiện hữu tại chợ truyền thống, ngành chức năng tại thành phố Đà Nẵng.
Đã tăng cường công tác kiểm tra, tuyên truyền quy định liên quan đến an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngoài 4 chợ loại 1 được kiểm tra thường xuyên định kỳ 2 lần một năm thì các chợ truyền thống quy mô cấp phường xã.
Cũng được công an các đơn vị địa phương tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm liên quan đến an toàn cháy nổ.
Hậu quả vụ cháy chợ Tam Bạc xảy ra tại thành phố Hải Phòng vừa qua được cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và ban quản lý chợ tuyên truyền đến từng tiểu thương chợ Phú Lộc, quận Thanh Khê.
Con số thống kê cụ thể về thiệt hại vẫn chưa dừng lại, nhưng đây sẽ là hồi chuông cảnh báo.
Về mối nguy hại nếu lơ là công tác phòng cháy chữa cháy. Sợ lo, lo cho tiểu thương, tại vì mình là người trong chợ, là tiểu thương trong chợ, là lo, lo đề phòng, lo chuẩn bị cái bình nữa, rồi lo thí dụ thấy cái mùi khúa chi rồi này nọ là cũng.
Ý thức của tiểu thương là vấn đề cốt lõi để đảm bảo an toàn cháy nổ tại chợ.
Tuy nhiên, qua kiểm tra tại chợ Phú Lộc, việc bố trí hàng hóa không đảm bảo khoảng cách an toàn.
Cản trở lối thoát nạn, hệ thống báo cháy tự động được đầu tư từ lâu đến nay đã không còn hoạt động.
Các lỗi vi phạm này đã từng bị công an quận Thanh Khê xử phạt gần 7 triệu đồng.
Đến nay, đâu lại vào đấy.
Lô quầy bây giờ nó nhỏ quá mà hàng hóa nó nhiều thì tất nhiên họ phải ra vào ra vào.
Cái chỗ này nó rất là tế nhị, thật là ban quản lý lực lượng bảo vệ rất là căng thẳng.
Những trường hợp nào vi phạm là cắt điện hoàn toàn.
Tiếp tục kiểm tra tại chợ Quán Hộ, phường Thanh Khê Đông, hệ thống báo cháy tự động đã không còn hoạt động.
Hệ thống điện thì xuống cấp, tiềm ẩn nhiều rủi ro mất an toàn và xử lý tình huống khi có cháy nổ xảy ra.
Đây cũng là tồn tại chủ yếu hiện nay tại hầu hết các chợ truyền thống.
Đa số thì người dân bị tiểu thương ở đây thì.
Việc chấp hành các quy định về an toàn phòng cháy là có.
Tuy nhiên là cái kiến thức của họ còn hạn chế.
Cho nên là công an phường luôn là đẩy mạnh cái công tác gọi là tuyên truyền đối với lại doanh nghiệp, đối với các tiểu thương trong chợ.
Hàng năm thì tổ chức là 2 đến 3 buổi tuyên truyền về các kiến thức về an toàn phòng cháy chữa cháy, cũng như đưa ra một số.
Vụ cháy điển hình để cho bà con nâng cao cái ý thức trong cái việc chấp hành các quy định về an toàn phòng cháy cháy. Qua kiểm tra thì.

Cái việc sắp xếp hàng hóa của các tiểu thương trong chợ.
Đồng thời cũng có cái lập biên bản những vi phạm về các lỗi về phương tiện phòng cháy cháy.
Vì cái lối thoát nạn, cái phương án chữa cháy đối với cơ sở không đảm bảo.
Hiện nay Đà Nẵng có 74 chợ truyền thống.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Đà Nẵng cùng 7 quận huyện.
Đang đồng loạt triển khai kiểm tra việc chấp hành quy định an toàn phòng cháy chữa cháy tại tất cả các chợ.
Đối với các chợ loại 1 như chợ Cồn, chợ Hàng, chợ Đầu Mối, chợ Đống Đa, ngoài kiểm tra định kỳ.
Ban quản lý chợ phối hợp tổ chức diễn tập phương án, nâng cao trách nhiệm của đội chữa cháy cơ sở.
Cũng như tiểu thương, giảm thiểu nguy cơ cháy nổ xảy ra.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế khác đáng chú ý, nhiều dòng iPhone đồng loạt giảm giá mạnh sau.
Tết Nguyên đán do tồn kho lớn, trong khi nhu cầu trên thị trường giảm sút, sức mua chậm.
Đáng chú ý là chỉ sau hơn 4 tháng mở bán tại thị trường Việt Nam thì các mẫu iPhone 14 được giảm giá khá mạnh.
Hiện thị trường Việt Nam lọt vào top có giá bán iPhone rẻ nhất trên thế giới.
Hiện iPhone 14 với 128 GB giảm 5 triệu đồng từ 24,99 triệu đồng xuống còn 19,99 triệu đồng.
iPhone 14 Plus 128 GB thì từ 22,99 triệu đồng xuống còn 22,79 triệu đồng.
iPhone 14 Pro Max 128 GB giảm 8,6 triệu đồng từ mức 36,99 triệu đồng về còn 28,39 triệu đồng.
Tại thành phố Hà Nội thì dâu tây Sơn La đang nhuộm đỏ siêu thị, cửa hàng trái cây, chợ truyền thống và chợ mạng.
So với thời điểm đầu mùa, tức là trước Tết Nguyên đán thì loại quả đặc sản của Sơn La này đã hạ nhiệt.
Hiện dâu tây loại VIP giao động từ 400 đến 550 nghìn đồng một kg.
Loại dâu lớn có giá là từ 270.000 đến 350.000 đồng một kg.
Loại nhỡ có giá là từ 180 đến 220 đồng một kg.
Dâu bi là giá từ 90 đến 150 đồng một kg.
Giá giảm về mức bình dân hơn nên dâu tây cũng trở thành mặt hàng được nhiều người tiêu dùng lựa chọn.
Thưa quý vị, thời điểm này, người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đang bước vào vụ thu hoạch mía.
Niên vụ 2022-2023, quá trình tiêu thụ thuận lợi, giá bán mía ổn định so với nhiều năm nên nông dân hết sức phấn khởi.
Những ngày này, gia đình chị Hờ Cuông đang tích cực thuê người thu hoạch mía.
Năm nay, tuy chi phí phân bón đầu vào tăng cao, nhưng người dân trồng mía vẫn phấn khởi vì cây mía được thu hoạch với giá ổn định.
Trừ chi phí, gia đình chị Hờ Cuông thu lãi khoảng 40 triệu đồng trên một hectare.
Điều này khiến nhiều người dân quyết định gắn bó lâu dài với cây mía.
Thấy nhà nào giờ trồng mía thấy cũng ổn. Trước đây cũng trồng mì nhưng mà so với trồng mía thì mía nó đỡ hơn mì.
Tiền mía thì mình chỉ làm một ấy thôi, một lần thôi, còn mì là cứ làm hàng tháng rồi sạc cỏ là nhiều, tốn công nhiều hơn em.
Mía là cây trồng chủ lực nhiều năm qua tại huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk với hơn 6.000 ha tại 8 trên 13 xã, thị trấn.
Do ảnh hưởng của mưa nhiều nên gây khó khăn cho việc thu hoạch.
Tiến độ mới đạt khoảng trên 1 ha.
Năng suất trung bình ước tính 80 tấn trên một hectare.
Giá mía đầu vụ được thu mua với giá hơn 1 triệu đồng một tấn.
Trừ chi phí, nông dân thu về khoảng từ 30 đến 50 triệu đồng một hectare, tùy năng suất.
Giá mua mía thì hiện tại là công ty đang mua xô là 1 triệu 050.
Cao hơn vụ trước là 20.000 trên tấn.
Cái lợi ích của việc mua xô là đảm bảo cho cái lợi nhuận của người dân mà thu hoạch đầu vụ.
Thường thường là mía thu hoạch đầu vụ là không có chín.
Chưa chín nên là.
Nó ảnh hưởng đến cái CCS.
Nên là năm nay là công ty là cải thiện mua xô.
Huyện cũng đã định hướng các vùng sản xuất chuyên canh tập trung cho cây mía.
Ví dụ như những cái diện tích mà lớn hiện nay là chủ yếu tập trung ở xã Ea Bin và Chư Prao.
Song song với vấn đề này là phải chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Nghĩa là chuyển đổi cơ cấu ở đây muốn nói là chuyển đổi cái giống.
Thay vì những cái giống cũ thì thay vào những giống mới.
Có cái tiềm năng, cái năng suất cao và đáp ứng với cái biến đổi của khí hậu thời tiết.
Toàn tỉnh Đắk Lắk hiện có hơn 12,7 nghìn hectare mía.
Mía đang là cây trồng được mùa, được giá.
Gắn bó với nông dân trong bối cảnh các cây trồng khác ngày càng bấp bênh.
Phấn khởi vì vụ mía được giá, nhưng nông dân vẫn phải lo lắng.
khi chi phí sản xuất, phân bón, nhân công tăng cao.
Để người dân an tâm gắn bó lâu dài với cây mía, tỉnh Đắk Lắk đang rà soát, phát huy những vùng trồng mía hiệu quả.
Khuyến cáo người dân áp dụng tiến bộ khoa học trong trồng trọt, chăm sóc để nâng cao năng suất cây mía.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh cùng biên tập viên Kim Thảo điểm qua những tin tức kinh tế đáng chú ý trong Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, thị trường chứng khoán mở phiên ngày 20 tháng 2 khá tích cực khi cổ phiếu tăng mạnh.
Trong đó nhóm bất động sản có lượng giao dịch ấn tượng ngay trong phiên sáng.
VN Index chốt phiên sáng tăng 1,42%, tương đương 15,02 điểm.
Độ rộng rất tốt với 327 mã tăng, 65 mã giảm, trong đó 16 mã kịch trần.
63 mã khác tăng trên 1%.
VN30 Index tăng 1,59% với 28 mã tăng, 1 mã giảm.
Cổ phiếu duy nhất giảm giá là VJC đang rơi nhẹ 0,39% và BCM tham chiếu.
Còn lại 19 mã khác đang tăng từ 1% trở lên.
Động thái trên của thị trường diễn ra khi ngân hàng nhà nước đã dành một gói tín dụng cho.
Lĩnh vực bất động sản trị giá 120.000 tỷ đồng với lãi suất cho vay thấp hơn từ 1,5 đến 2 điểm phần trăm.
So với bình quân thị trường.
Cục Thuế thành phố Cần Thơ vừa có quyết định xứ phạt vi phạm hành chính về thuế.
Đối với công ty cổ phần phân bón và hóa chất dầu khí Tây Nam Bộ.
Mà chứng khoán PSW số tiền hơn 750 triệu đồng và truy thu thuế tại doanh nghiệp này.
Công ty cổ phần phân bón và hóa chất dầu khí Tây Nam Bộ bị phạt tiền hơn 121 triệu đồng.
Do có hành vi khai sai dẫn đến thiếu số thuế giá trị gia tăng.
Phải nộp tháng 12 năm 2020 và thiếu số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020 2021.
Để khắc phục hậu quả, PSW bị truy thu thuế số tiền hơn 607 triệu đồng.
Bao gồm truy thu thuế thu nhập doanh nghiệp gần 426 triệu đồng.
Và truy thu thuế giá trị gia tăng gần 182 triệu đồng.
Ngoài ra, công ty phải nộp hơn 28 triệu đồng tiền chậm nộp tiền thuế.
Tổng cộng tiền phạt, tiền chậm nộp các loại thuế hơn 750 triệu đồng.
Kết quả kinh doanh năm 2022, lãi ròng của PSW giảm hơn 80%.
Còn hơn 11 tỷ đồng, dù doanh thu cả năm tăng 31% lên gần 3,5 ngàn tỷ đồng.
Mức giảm này phần lớn do khoản lỗ ròng 9 tỷ đồng trong quý tư.
Liên quan đến khoản vay 1.600 tỷ đồng tại MSB.
Công ty cổ phần tập đoàn đầu tư địa ốc Nova, Novaland.
Vừa công bố nghị quyết thông qua việc bổ sung bên đảm bảo cho nghĩa vụ.
Đối với khoản vay của công ty này.
Novaland phê duyệt việc bổ sung tài sản đảm bảo từ bên đảm bảo.
Là công ty trách nhiệm hữu hạng Delta Valley Bình Thuận.
Để bảo đảm cho nghĩa vụ vay vốn của công ty.
Với khoản vay đã được thông qua tại nghị quyết 67 và nghị quyết 68.
Về tài sản đảm bảo, Novaland cho biết quyền tài sản sẽ bao gồm.
Các quyền khai thác, quyền chuyển nhượng, bán, quyền cho thuê mượn.
Quyền quản lý, quyền sử dụng, quyền hưởng lợi của một số sản phẩm.
Tại dự án khu thương mại dịch vụ du lịch kết hợp nghỉ dưỡng số 4.
Khu thương mại dịch vụ du lịch kết hợp nghỉ dưỡng số 5.
Khu thương mại dịch vụ du lịch nghỉ dưỡng số 6 và khu thương mại dịch vụ du lịch nghỉ dưỡng số 7.
Thuộc dự án tổ hợp khu du lịch thung lũng đại dương do Delta Valley Bình Thuận làm chủ đầu tư.
Trước đó, Novaland kiến nghị chính phủ và ngân hàng nhà nước ban hành một số quy định.
Cho phép các ngân hàng giãn hoãn và giữ nguyên nhóm nợ cho các dự án bất động sản.
Từ 2 đến 3 năm để giúp các doanh nghiệp có thời gian chờ thị trường hồi phục.
Và hoàn thiện pháp lý dự án.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Xây dựng về hướng dẫn thực hiện.
Thí điểm xây dựng nhà đổ xe cao tầng, lắp ghép sử dụng công nghệ xếp xe bán tự động.
Trên địa bàn thành phố.
Theo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hệ thống bến bãi đỗ xe của thành phố hiện chỉ đạt khoảng 20% quy hoạch.
Thiếu hơn 900 hectare so với chỉ tiêu gần 1.200 hectare.
Khu vực trung tâm thành phố có 4 bãi đỗ xe ngầm, nhưng đến nay chưa có công trình nào được triển khai.
Điều này khiến nhu cầu đỗ xe ô tô ngày càng bức bách.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết việc triển khai công trình nhà đỗ xe cao tầng lắp ghép, xây dựng tạm thời.
Là rất cần thiết nhằm giải quyết phần nào nhu cầu đỗ xe của người dân, doanh nghiệp.
Góp phần kéo giảm ùn tắc giao thông.
Tuy nhiên, việc xây dựng công trình này chưa có tiền lệ và cần xem xét đảm bảo phù hợp quy định.
Do đó, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Bộ Xây dựng có hướng dẫn về một số nội dung liên quan đến xây dựng công trình tạm.
Là nhà đỗ xe cao tầng lắp ghép như trình tự thủ tục lập, phê duyệt chủ trương đầu tư, dự án đầu tư.
Cơ sở thẩm định phê duyệt dự án, thiết kế, trình tự, thủ tục thực hiện cấp phép xây dựng.
Còn Công an tp Hcm thông tin, hiện trên địa bàn đường thủy thành phố chưa có khu vực nào được cấp phép.
Và quy định là vùng phục vụ vui chơi giải trí dưới nước.
Qua nắm bắt tình hình hoạt động giao thông trên tuyến đường thủy, công an thành phố phát hiện tình trạng.
Sử dụng mô tô nước hoạt động trên sông Sài Gòn gây nguy cơ mất an toàn giao thông.
Theo các quy định hiện nay, các loại hình vui chơi giải trí dưới nước chỉ được phép hoạt động.
Trong vùng nước được cấp phép. Hiện trên địa bàn đường thủy thành phố chưa có khu vực nào được cấp phép.
Và quy định là dùng nước phục vụ vui chơi giải trí dưới nước. Do đó, hầu hết các phương tiện mô tô nước.
Ở đây đều hoạt động sai vùng nước quy định. Công an thành phố cũng đã triển khai tổng kiểm tra phương tiện.
Phục vụ vui chơi giải trí dưới nước trên địa bàn đường thủy thành phố và chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Tăng cường kiểm tra, xử lý đối với các phương tiện thể thao, giải trí dưới nước như mô tô nước.
Thuyền SOB, thuyền kayak, phương tiện chở khách, du thuyền vân vân trên địa bàn đường thủy thành phố.
Thưa quý vị, muối đang được thu mua ở mức giá cao, nhưng diêm dân tỉnh Bạc Liêu không có hạt muối nào để bán.
Nguyên nhân là do những trận mưa trái mùa trong thời gian qua đã làm tan chảy những hạt muối trắng.
Chuẩn bị thu hoạch trên đồng khiến diêm dân trắng tay.
Hàng năm vào thời điểm này, diêm dân ở tỉnh Bạc Liêu đã bước vào đợt thu hoạch thứ hai trong vụ muối.
Tuy nhiên, năm nay bà con chưa thu hoạch được hạt muối nào.
Từ trước tới đến nay, bà con lao đao khi ruộng muối gần kết tủa hạt lại bị những trận mưa trái mùa xóa sạch.
Với gần 1.500 hecta, Bạc Liêu là một trong những địa phương có diện tích sản xuất muối lớn cả nước.
Hạt muối nơi đây nổi tiếng do có màu trắng hồng, khô chắc không tạp mùi.
Mặc dù nghề làm muối Bạc Liêu đã tồn tại hơn 100 năm và đã được công nhận là di sản văn hóa.
Phi vật thể quốc gia vào năm 2020, nhưng diêm dân ở đây vẫn chưa thể giàu lên từ muối.
Nguyên nhân là do diện tích canh tác của từng gia đình không nhiều, giá cả không ổn định.
Khâu tiêu thụ còn bất cập, nhất là vào những năm gặp thời tiết bất lợi.
Càng làm cho thu nhập từ nghề muối của người dân thêm bấp bênh.
Những ngày này khi bình minh lên cũng là lúc ngư dân Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Bận rộn ra biển đánh bắt ruốc.
Với giá hơn 10.000 đồng mỗi kg thì người dân có thể kiếm tiền triệu mỗi ngày.
Những ngày tháng 2 tại vùng biển gần bờ Hàm Tiền Mũi Né, thành phố Phan Thiết.
Ngư dân bận rộn với những mẻ lưới đầy rút tươi rói.
Việc xác định vị trí nhiều ruốc dựa vào kinh nghiệm quan sát của ngư dân.
Đặc biệt, ruốc biển thường xuất hiện dày đặc vào lúc bình minh.
Ở vùng nước nông dưới chân con sóng vỗ.
Người đi cào ruốc theo từng nhóm, chia nhau đi quan sát mặt biển.
Khi phát hiện khu vực nhiều ruốc thì gọi thông báo cho nhau đến cùng cào.
Ruốc còn có tên là tép biển, có hình dạng như con tôm nhỏ nhưng lại có giá trị dinh dưỡng rất cao.
Khi gặp luồng rút, hai người.
Xuống biển thả lưới, dày rút rồi thu lưới vét lên bờ.
Trải tấm bạt lên bờ biển rồi vũ lưới cho ruốc đổ ra.
Những con ruốc tươi rói, lấp lánh một màu hồng tươi.
Cứ như thế, một buổi sáng, ngư dân có thể cào nhiều mẻ lưới.
Và thu về từ 1 đến 2 tạ ruốc tùy từng hôm.
Nếu mà không thì 10 ngàn, còn bán khách thì vài chục.
Là cái này là người ta làm mắm ruốc, ruốc khô.
Ruốc được thương lái thu mua giá cao hay thấp tùy vào độ tươi và chất lượng con ruốc.
Giá dao động trên 10.000 đồng mỗi kg.
Nên mỗi sáng nếu cào được hơn một tạ ruốc thì ngư dân có thể kiếm hơn 1 triệu đồng.
Đến du lịch Mũi Né những ngày này, du khách tắm biển cũng sẽ được xem ngư dân cào ruốc.
Và mua ruốc tươi về chế biến.
Thưa quý vị, đến nay, phần mềm trí tuệ nhân tạo ChatGPT.
Chưa cho phép đăng ký trực tuyến tại Việt Nam.
Muốn sở hữu tài khoản để trải nghiệm tính năng mà công cụ này mang lại.
Thì người dùng phải trải qua nhiều thao tác phức tạp, không phải ai cũng có thể làm được.
Chính vì thế trên các trang mạng xã hội nở rộ những hội nhóm mua bán cho thuê tài khoản ChatGPT.
Chuyên gia cảnh báo có nhiều rủi ro mà người dùng có thể gặp phải.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Với từ khóa mua bán tài khoản ChatGPT, công cụ tìm kiếm Google cho ra hơn 3,8 triệu kết quả chỉ trong 0,6 giây.
Các hội nhóm trên mạng xã hội Facebook với hàng chục ngàn người theo dõi cũng rầm rộ quảng cáo.
Với những cam kết để thu hút người có nhu cầu.
Trên ứng dụng Google Play hay App Store cũng xuất hiện nhiều phần mềm ChatGPT với giao diện bắt mắt.
Với hàng trăm hàng ngàn lượt tải về.
Chuyên gia an ninh mạng cho rằng việc mua bán hoặc thuê tài khoản ChatGPT đang diễn ra rầm rộ.
Vì độ nóng của phần mềm trí tuệ nhân tạo này.
Tuy nhiên có nhiều nguy cơ người dùng cần hết sức cảnh giác.
Chính vì cái sự hạn chế chưa cho phép là sử dụng tại thị trường Việt Nam, thành ra rất nhiều cái thông tin.
Là mua bán tài khoản trên mạng và có nhiều cái thông tin là gì? Là download những cái phần mềm.
Trên Google Play hoặc là trên App Store. Và chúng tôi xác định là cũng có những cái phần mềm giả mạo.
Thông tin đăng ký ChatGPT chia sẻ trên mạng xã hội thì họ click vào.
Và khi họ click vào thì không có rất là nhiều trường hợp chúng tôi ghi nhận được rồi.
Click luôn là kèm theo những cái mã độc nằm trên đó và những cái phần mềm gián điệp.
Khi mà click vào, cài vào thì nó sẽ gì? Nó gắn vào trong máy của mình.
Thì như vậy nguy cơ rò rỉ thông tin, mất dữ liệu, mất các tài khoản như ngân hàng rồi số điện thoại.
Tin nhắn điện thoại là hoàn toàn có khả năng xảy ra.
Nhiều người cũng đăng tin quảng bá tài khoản OpenAI ChatGPT sử dụng vĩnh viễn giá chỉ 35.000 đồng.
Có sẵn tiền tài khoản tạo sẵn, chỉ việc đăng nhập vào để sử dụng, đầy đủ chức năng.
Để nhận được tài khoản, người mua phải chuyển khoản trước. Do đó nhiều đối tượng sẽ lợi dụng để lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền, sau đó chặn liên lạc hoặc đưa tài khoản giả mạo không sử dụng được.
Nếu mà có nhu cầu thử nghiệm ChatGPT thì cũng không nên là tin vào hoặc là download những cái đường link trên.
Được chia sẻ tràn lan trên Facebook hoặc là trên các mạng xã hội khác.
Tôi khuyên là không nên, tại vì những cái thông tin đó, những cái trang đó hiện nay rất là nhiều cái thông tin là giả mạo.
Nếu mà có muốn thì cũng nên.

Tham khảo những cái chuyên gia về có kiến thức về an ninh mạng, họ sẽ xác định được là những cái trang đó.
Những cái tin đó, những cái đường link đó, những cái phần mềm đó có những cái mã độc kèm theo phía sau không.
Có những phần mềm gián điệp kèm theo phía sau không?
Khi ChatGPT xuất hiện, chỉ mất vài giây thì hầu hết các câu hỏi thắc mắc theo yêu cầu đều có thể được giải đáp.
Theo giới phân tích, bên cạnh những lợi thế, ChatGPT cũng đặt ra nhiều nguy cơ về pháp lý, vi phạm sở hữu trí tuệ.
Nếu người dùng tin tưởng mù quáng vào trí tuệ nhân tạo.
Trí tuệ nhân tạo không phải là một chủ thể, chưa được pháp luật công nhận là một chủ thể.
Sử dụng trí tuệ nhân tạo để phục vụ cho công tác làm bài nghiên cứu của mình mà không sử dụng cái trí tuệ của mình.
Cái công sức của mình, bài viết từ thực lực của mình, thì trong trường hợp này mình copy lại thì có thể được hiểu đó là những trường hợp đó là đạo văn.
Và những bài viết đó, những sản phẩm đó cũng không được đăng ký.
Cái quyền sở hữu đối với tác phẩm đó, bởi vì mình mang tính chất là đạo văn.
Sự phát triển vượt bậc của trí thông minh nhân tạo AI, trong đó có ChatGPT.
Nhiều nhận định cho rằng một số ngành nghề sẽ bị ảnh hưởng, có thể cắt giảm nhân sự ở tương lai không xa.
Tuy nhiên, các quyết định quan trọng vẫn nằm trong tay con người.
ChatGPT hay là IELTS thì nó đều là cái công cụ hỗ trợ cho tất cả mọi ngành nghề liên quan đến vấn đề pháp lý, pháp luật.
Và những cái văn bản pháp luật pháp lý thì thường xuyên được thay đổi, cập nhật thường xuyên liên tục.
Thì nếu mà người dùng mà quá tin tưởng vào cái phần mềm này thì cũng dễ dẫn đến những cái rủi ro, những cái hậu quả pháp lý mà khó kiểm soát được.
Theo các chuyên gia, việc sử dụng trí tuệ nhân tạo ChatGPT vẫn chỉ dừng ở mức độ tham khảo và không nên mua bán tài khoản vì những rủi ro có thể gặp phải.
Và những thông tin vừa rồi trong mục Kinh tế phương Nam đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.